Gần đây nhất, Linh Mục Đặng Hữu Nam, quản xứ Phú Yên, xã An Hòa, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An lại công khai trắng trợn xuyên tạc ý nghĩa lịch sử.
Phủ nhận vai trò và thành quả đại thắng mùa xuân 30 tháng 4 năm 1975.
Cùng với Linh mục Đặng Hữu Nam, Linh mục Nguyễn Đình Thục, quản xứ Song Ngọc, xã Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu ngày càng lộ rõ hành vi chống đối đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, ảnh hưởng đến cuộc sống bình yên của nhân dân. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Trong những ngày 29 và 30 tháng 4 năm 2017, Đặng Hữu Nam đã có những buổi giao giảng với những ngôn từ sắc sược, phỉ báng và phủ nhận hoàn toàn ý nghĩa của chiến thắng lịch sử 30 tháng 4 năm 1975.
Niềm tự hào của dân tộc Việt Nam trong sự nghiệp kháng chiến chống giặc ngoại xâm thời đại Hồ Chí Minh.
Trong bài giao giảng này, Đặng Hữu Nam đánh đồng sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ đã hiến dâng cả mạng sống của mình vì nền độc lập, tự do của dân tộc với cái chết của những kẻ theo giặc.
Đặng Hữu Nam đã phủ nhận sự hy sinh gian khổ của quân và dân ta trong suốt 30 năm kháng chiến, xúc phạm danh dự và nhân phẩm đối với các anh linh, các anh hùng liệt sĩ cùng hàng triệu người dân Việt Nam.
Đã anh dũng chiến đấu hy sinh thân mình để đánh đuổi giặc ngoại xâm, giành độc lập tự do cho dân tộc, đem lại cuộc sống hòa bình, hạnh phúc cho nhân dân, trong đó có cả Nam và gia đình của Nam.

đảng hiễu nam đã phủ nhận sự hy sinh gian khổ của quân và dân tộc đem lại cuộc sống hòa bình hạnh phúc cho nhân dân trong đó có cả nam và gia đình của nam

Phản bội tất cả. Ngày 2 tháng 5, Hội Cựu chiến binh tỉnh Nghệ An cũng đã ra thông báo phản đối mạnh mẽ nhân danh những người đã trực tiếp chiến đấu vì độc lập, tự do, hòa bình cho đất nước và đại diện cho trên 173.000 hội viên cựu chiến binh tỉnh Nghệ An. Chúng tôi kịch liệt lên án.

Của toàn bộ quân đội của ta rồi là nhân dân ta, đặc biệt là dân tộc ta trong cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc.
Và thành quả đó là cái đại thắng 30 tháng 4 năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Đặng Hữu Nam sinh năm 1976 và năm 2008 được thụ phong linh mục và giao nhiệm vụ.
Ở các giáo sứ khác nhau trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trước khi giao giảng những lời lẽ xuyên tạc lịch sử, phỉ báng ngày giải phóng miền Nam 30 tháng 4 năm 1975 vừa qua.
Linh mục Nam có bề dày vi phạm pháp luật.
Liên tục từ đó đến nay, khi được thuyên chuyển đến giáo xứ nào.
Thì Đặng Hữu Nam cũng đều biến giáo xứ ấy thành những tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Linh mục Đặng Hữu Nam cũng đã liên kết với linh mục Nguyễn Đình Thục gây ra những hành vi phản cảm.
Linh mục Nguyễn Đình Thục sinh năm 1978, được thụ phong linh mục vào năm 2000.
Liên tiếp từ năm 2012 cho đến nay, Nguyễn Đình Thục với những hành động coi thường pháp luật, gây rối.
Dần lộ diện bản chất là một kẻ cực đoan phản động.
Linh mục Nguyễn Đình Thục có các mối quan hệ rất chặt chẽ với các đối tượng trong các tổ chức phản động chống đối nhà nước.
Ngoài việc lợi dụng giao giảng các nội dung sai trái, nói xấu Đảng, nhà nước, kích động.
Chống đối liên quan đến các vụ việc phức tạp, nhạy cảm, tổ chức truyền đạo trái phép.
Linh Mục Thục đã châm ngòi gây ra vụ bắt giữ người trái phép.
Vi phạm pháp luật nghiêm trọng tại xã Yên Khê, huyện Con Cuông vào ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Sau sự cố ô nhiễm môi trường biển ở các tỉnh miền Trung, Đảng, Nhà nước cùng các cấp ngành địa phương.
Đã rất nỗ lực vào cuộc cùng các giải pháp hiệu quả đã góp phần sớm ổn định cuộc sống người dân trong và ngoài vùng ảnh hưởng.
Ở Nghệ An, ngư dân các xã An Hòa, Quỳnh Ngọc, huyện Quỳnh Lưu cùng các địa phương khác.
Trong đó có nhiều giáo dân được ưu tiên vay vốn, cải hoán, đóng tàu xa bờ, phát triển dịch vụ nghề cá.
Nhiều đội tàu xa bờ của các địa phương nói trên đã vươn ra vùng biển Hoàng Sa, Vịnh Bắc Bộ.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Còn người dân ở trong vùng ảnh hưởng sau khi nhận được tiền đền bù hỗ trợ.
Cũng đã yên tâm sắm sửa ngư cụ, đầu tư đóng mới, cải hóa tàu thuyền tiếp tục vươn khơi bám biển.
Ngoài việc giao giảng các nội dung sai trái, hai linh mục này còn nhiều lần kích động tổ chức.
Huy động nhiều giáo dân mặc áo hình xương cá, mang theo các băng rôn biểu ngữ.
Có nội dung phản cảm để khiếu kiện hay xuống đường tuần hành biểu tình.
Yêu cầu chính phủ đóng cửa, khởi tố hình sự công ty Formosa Hà Tĩnh.
điển hình như ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Linh Mục Thục đã huy động hàng trăm giáo dân kéo vào Hà Tĩnh khiếu kiện Formosa.
Gây ra vụ việc phức tạp ở huyện Diễn Châu như tấn công người thi hành công vụ.
Và đập phá xe cảnh sát gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 1.
Mới đây vào ngày 24 tháng 4 năm 2017, lợi dụng việc công an huyện Quỳnh Lưu tạm giữ.
Hai bao tải áo vô chủ, trên áo có in nội dung phản đối Formosa.
Linh mục Nam và Thục đã huy động nhiều giáo dân kéo lên trụ sở công an huyện Quỳnh Lưu.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự.
Không chỉ có vậy, các linh mục này đã nhiều lần trả lời phỏng vấn các đài, báo nước ngoài.
Với các nội dung sai trái, nói xấu Đảng, nói xấu chế độ, xuyên tạc, bóp méo bản chất.
Các vụ việc phức tạp có liên quan.
Sâu chuỗi sự việc diễn ra trong thời gian gần đây và qua các băng ghi hình.
Chúng ta đã thấy rõ hành vi cực đoan của hai linh mục này và các đối tượng có liên quan.
Lấy cớ đi khiếu kiện bảo vệ môi trường, thực chất là tổ chức đi biểu tình.
Gây dối an ninh trật tự, công khai chống đối chính quyền bằng cả lời nói và hành động.
Rồi xúi giáo dân dùng gạch đá tấn công dân lành và những người thực thi nhiệm vụ.
Họ đã nhẫn tâm biến những giáo dân hiền lành thành một đám người hành động nhẫn tâm.
Vô lối và hung hăng như một đám côn đồ.
Hành động tăng tận lương tâm và nhơ nhớp nhất là vị chủ chăn cực đoan này.
Còn đưa cả con trẻ vào cuộc, biến trẻ thơ thành một thứ công cụ.
Phục vụ cho mưu đồ đen tối của chúng.
Trước những hành vi cực đoan trên, chính quyền, các tổ chức đoàn thể.
Và nhân dân hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh hết sức phẫn nộ và cực lực lên án.
Công luận yêu cầu các cơ quan chức năng, các tổ chức liên quan sớm làm rõ.
Và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật, chống đối Đảng, nhà nước.
Và làm trái giáo lý, không làm tròn bổn phận của người chủ chăn.
Đối với hai linh mục Đặng Hữu Nam và Nguyễn Đình Thục cùng một số đối tượng có liên quan.